Thưa quý vị, vào ngày 25 tháng 4, tại cuộc họp báo về phiên tòa phúc thẩm sẽ diễn ra vào ngày 7 tháng 5 tới.
Ở thành phố Evry, ngoài ô Paris, đối với vụ kiện của bà Trần Tố Nga, một nạn nhân chất độc da cam.
Các luật sư Pháp khẳng định quyết tâm đấu tranh vì công lý không chỉ cho bà Nga mà còn cho tất cả những nạn nhân khác ở Việt Nam.
Buổi họp báo có sự tham dự của hai trong số ba luật sư đồng hành cùng bà Trần Tố Nga nhiều năm qua.
Gồm ông William Bourdon và ông Bertrand Repon.
Đây là vụ kiện của bà Trần Tố Nga, một Việt kiều tại Pháp, kiện các công ty hóa chất Mỹ đã cung cấp chất độc da cam dioxin cho quân đội Hoa Kỳ sử dụng trong chiến tranh Việt Nam.
Tháng 5 năm 2013, Tòa đại hình Evry chấp thuận đơn của bà Trần Tố Nga kiện 26 công ty hóa chất Mỹ.
Tháng 4 năm 2014, tòa mở phiên đầu tiên, chỉ có 19 công ty hóa chất Mỹ từng sản xuất chất hóa học sử dụng trong chiến tranh Việt Nam có mặt.
Vì nhiều công ty đã giải thể. Từ đó đến nay, tòa trải qua 18 phiên và một phiên điều trần ngày 25 tháng 1 năm 2021 với sự có mặt của 14 công ty.
Tôi hy vọng rằng với những lý do mạnh mẽ và có tính thuyết phục thì tòa án phúc thẩm sẽ xem xét trách nhiệm của các công ty hóa chất Mỹ trong việc sản xuất chất độc da cam.
Phiên tòa sắp tới sẽ mang tính quyết định, có thể chứng minh để thay đổi quan điểm của tòa án.
Trong đó có việc bồi thường cho nạn nhân chất độc da cam.
Phải xem xét các trách nhiệm của một loạt các công ty hóa chất Mỹ đối với việc cung cấp hóa chất có chất độc da cam vào những năm 60, 70 của thế kỷ trước.
Cái khó của chúng ta đó là phải chỉ ra được việc các công ty hóa chất Mỹ này nhận thức được sự nguy hiểm của sản phẩm hóa học mà họ cung cấp cho quân đội Hoa Kỳ.
Để làm được việc này, chúng tôi đã kết hợp với các luật sư từ phía Mỹ, những người có quyền tiếp cận các bộ hồ sơ trong những năm đó.
Chúng tôi sẽ nỗ lực theo đuổi cuộc đấu tranh này bằng tất cả quyết tâm.
Vào ngày 4 tháng 5 tới, một cuộc vận động ủng hộ vụ kiện của bà Trần Tố Nga sẽ diễn ra tại Paris với sự tham gia của nhiều hội đoàn, tổ chức và các cá nhân.
Các luật sư Pháp cho rằng đây là một hoạt động rất có ý nghĩa để dư luận ở Pháp, nhất là thế hệ trẻ người Việt, biết rõ hơn về chất độc da cam và hậu quả của nó.